Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm 2020 đã có không ít những vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra gây hoang mang dư luận.
Manh mối mờ nhạt, đặc biệt sự danh mãnh của các đối tượng gây án là điều hết sức khó khăn.
Trong công tác điều tra phá án của các chiến sĩ điều tra.
Thế nhưng với sự mưu trí và trách nhiệm với công việc thì dù ở bất cứ thời điểm nào, hoàn cảnh nào.
Mỗi khi có vụ án xảy ra, các anh đều có mặt tại hiện trường, nhanh chóng thu thập chứng cứ.
Nghiên cứu kỹ dấu vết để giải mã vụ án.
Từ đó dựng chân dung đối tượng khả nghi, có hướng điều tra đúng và trúng.
Để quý vị có cái nhìn rõ hơn, ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi hành trình phá án thần tốc.
ba vụ án kinh điển nhất năm hai nghìn mười
giờ có nghe thầy
Vụ gì? Ai đánh ai?
Chị bình tĩnh chị nói là em nghe coi.
Sao mà đánh thầy?
Rồi rồi, chị bình tĩnh, chị bình tĩnh, chị bình tĩnh, chị nói em nghe đi. Rồi.
Rồi rồi rồi, để em gọi về nhà. Rồi rồi.
Em ơi, em chạy xuống chùa coi thử chị Phượng với điện cho anh.
Mà chị nói không có rõ ràng, nghe kêu ai đánh thầy Lộc chảy máu rồi tùm lum chứ.
Gấp dưới coi thử làm sao.
Có cảm biết nhé.
Tiếng của người phụ nữ là trả lời là anh Phụng ơi.
Anh xuống nhanh xuống chùa để cứu thầy chứ ta đánh chảy máu.
Mà cái tiếng là rất là hoảng loạn.
Mình nghe không rõ.
Tôi mới kêu chị bình tĩnh, chị nói lại cụ thể cho tôi nghe coi ai đánh ai.
Chị mới nói là.
Thầy Tịnh đi Sài Gòn.
Mẹ con em lên trên chùa ở với thầy Lộc cho vui.
Vô nó đánh thầy Lộc rồi nó đánh em.
Bây giờ ê đầu hết, em không có biết gì nữa hết.
Lúc đó thì mình nghe rõ hơn.
quên rồi anh anh sao anh nghe

Báo là có người đánh lộn.
đừng rõ không kiểu
Ở dưới.

họ bố được thông xác

Đạo.
Báo ra thì bà con xảy ra vụ người.
lúc đó là lúc

Thì chúng tôi nhận được tin báo tại cái chùa Quảng Ân.
Thuộc khu 4 thị trấn Tân Nghĩa.
Xảy ra cái vụ trọng án giết người, chết người, 22 nạn nhân.
Chúng tôi mặc dù là công tác phối hợp với các tổ chức đoàn thể, chính quyền địa phương cùng tham gia chống dịch.
Nhưng mà vẫn đảm bảo việc triển khai lực lượng xuống hiện trường để thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và điều tra án.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, hai nạn nhân đã tử vong tại chùa.
Các đồng chí trong ban giám đốc công an tỉnh Bình Thuận đã trực tiếp xuống hiện trường.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Công an tỉnh, đồng thời chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự kết hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh.
Công an huyện Hàm Tân sử dụng ngay các biện pháp nghiệp vụ để làm rõ vụ án.
Sau khi có đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cùng với lực lượng chức năng của tỉnh xuống đến hiện trường.
Thì chúng tôi báo cáo toàn bộ diễn biến cái tình hình hiện trường.
Đồng thời đã báo cáo một số những cái nội dung mà chúng tôi đã nắm được cái tình hình xung quanh cái đối tượng.
Là nhận định đối tượng gây án, khoanh vùng đối tượng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự cùng các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Cũng đã tức tốc từ thành phố Hồ Chí Minh ra Bình Thuận trong đêm để chỉ đạo phá án.
Công tác điều tra ban đầu được tiến hành thận trọng, khách quan, thu thập các tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện trường vụ án mạng là ngôi chùa lâu đời thuộc khu phố 4 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Xung quanh chùa được xây bằng lưới B40, bên trong chính điện có nhiều tượng Phật bằng đồng.
Ngày thường có hai nhà sư trong chùa và khoảng 10 người đến làm công quả, sinh hoạt tôn giáo.
Ngay sau khi xảy ra vụ án, hàng trăm người dân hiếu kỳ đã kéo đến theo dõi.
Khiến lực lượng chức năng phải huy động lực lượng bảo vệ hiện trường, giữ nguyên các dấu vết.
Cơ quan điều tra nhanh chóng xác định danh tính hai nạn nhân tử vong là Thượng tọa Thích Nguyên Lộc, sinh năm 1900.
Tên thật là Tạ Văn Sửu, trụ trì chùa Quảng Ân, và cô gái tên Nguyễn Bảo Yến, sinh năm 2001, đang làm công quả tại chùa.
Người bị thương nặng là Phật tử Nguyễn Thị Phượng, sinh năm 1977, là mẹ của nạn nhân Yến, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Nơi kẻ thù ác gây án là phòng làm việc của trụ trì chùa.
Rộng khoảng 30 m hai, phía sau có lối ra các công trình phụ, có một lối vào duy nhất.
Thi thể thầy Lộc nằm trên võng, cạnh đó là nạn nhân Yến và bà Phượng.
Cả ba nạn nhân vị trí nằm cách nhau không xa trong một không gian hẹp.
Ngày thường chùa Quảng Ân là nơi lui tới tĩnh tâm của hàng chục Phật tử và người dân trong khu vực đến làm công quả, tìm cảnh yên bình nơi cửa Phật.
Từ trước đến giờ vùng quê của chúng tôi là chưa bao giờ xảy ra vụ án nghiêm trọng như thế này hết.
Vụ án này một vụ giết người rất là dã man.
Chùa chỗ này á là hồi xưa giờ rồi, yên tĩnh lắm.
Không có gì mà xảy ra cái vụ gì mà án mạng hết trơn.
Xác định được tính chất phức tạp của vụ án, nạn nhân là sư trụ trì chùa.
Cái chết của ông Sửu đã gây hoang mang trong giới Phật tử và người dân địa phương.
đòi hỏi là
Đòi hỏi lực lượng công an phải sớm điều tra khám phá, trả lời cho dư luận.
Tôi cũng đã trực tiếp quan sát hiện trường bên ngoài.
Sau đó thì có mặt các lực lượng rồi tiến hành khám nghiệm.
Khi nhận được tin báo, người dân, người thân, người quen, người ta đã vào để cấp cứu nạn nhân.
Vì hiện trường báo là có ba người.
Hai người chết nhưng mà.
Đúng là có một người ở trạng thái trọng thương.
Cộng đưa đi cấp cứu cho nên là hiện trường cũng có phần xáo trộn.
Qua khám nghiệm bước đầu, các nạn nhân bị tấn công bằng vật.
Nhiều nhát vào đầu gây chấn thương sọ não, mất nhiều máu dẫn đến tử vong.
Xung quanh có hiện tượng giằng co, đồ đạc bị xáo trộn.
Nên lực lượng công an khám nghiệm từng dấu vết trên người các nạn nhân.
Và các lối ra vào của cửa chính và cửa phụ để rà soát.
Nhận diện quá trình gây án của kẻ thù ác cũng như hướng tẩu thoát của đối tượng.
Tại căn phòng phía sau nơi nạn nhân bị thương là bà Nguyễn Thị Phượng và con gái ở lại.
Mỗi khi đến làm công quả.
Tổ công tác đặc biệt và các cái phương tiện chuyên dụng cùng các nguồn sáng khẩn trương đến hiện trường.
Tại hiện trường nắm tình hình, thực hiện cái mệnh lệnh của đồng chí giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng lực lượng.
Lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh bắt tay vào công tác khám nghiệm hiện trường.
Thận trọng, tỉ mỉ, khoa học, khách quan và đã ghi nhận, phát hiện được nhiều dấu vết vật chứng.
Tại hiện trường, đặc biệt là những dấu vết có giá trị truy nguyên cao.
Mặc dù công tác bảo vệ hiện trường của công an thị trấn, công an huyện Hàm Tân rất tốt.
Nhưng cả ba nạn nhân tử vong và bị thương đều mất nhiều máu và không loại trừ khả năng hung thủ cũng bị thương.
Do việc giám định lấy mẫu máu cũng gặp khó khăn, các dấu vết trải dài và rộng.
Nên cơ quan điều tra phải mất nhiều thời gian để khám nghiệm hiện trường.
Sau bước khám nghiệm ban đầu, hai cái xác của nạn nhân được đưa ra ngoài để tiến hành khám nghiệm, phát hiện các dấu vết thương tích và xác định nguyên nhân chết.
Đồng thời, công tác tiến hành thu mẫu sinh học, thu mẫu tóc, máu và thu mẫu dấu vân tay, vân chân của hai nạn nhân để tiến hành so sánh.
Và cán bộ kỹ thuật hình sự tiếp tục tiến hành thu mẫu.
Của 17 người có liên quan ra vào hiện trường để tiến hành sơ bộ giám định so sánh.
Không chỉ tập trung vào căn phòng nơi phát hiện các nạn nhân, cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng ra khu vực lân cận.
Ngoài khuôn viên nhà chùa và khu rừng tràm, vườn điều của người dân để lần tìm dấu vết liên quan.
Đồng thời kiểm kê tài sản của các nạn nhân và những đồ đạc có giá trị trong chùa. Sau khi hoàn.
Tất công tác khám nghiệm hiện trường, thi thể các nạn nhân được bàn giao cho gia đình và ban trị sự Phật giáo huyện Hàm Tân để lo hậu sự.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được và kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và công tác điều tra ban đầu xác định.
Đây là vụ án giết người với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Hai người chết, thủ đoạn hết sức giả.
Mang, đối tượng có sự chuẩn bị về công cụ, phương tiện gây án và che giấu hành vi phạm tội.
Thời điểm xảy ra vụ án là từ 0 giờ đến 2 giờ sáng ngày 23 tháng 3.
Do đêm tối, vắng vẻ, nạn nhân Phượng bị tấn công bất ngờ, đang bị thương nặng nên việc lấy lời khai nhân chứng duy nhất của vụ án để nhận diện đối tượng vô cùng khó khăn.
Trong đêm, Công an tỉnh Bình Thuận đã xác lập chuyên án mang bí số 320G phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an các địa phương để điều tra làm rõ vụ án, truy tìm kẻ thủ ác.
Thì qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và ghi lời khai những cái.

Thì chúng tôi có nhận định.
Có thể đây là một cái vụ án giết người do thù tức.
Nhưng không loại trừ là cướp tài sản.
Xong do bị hại là sư Lộc, là ông Tạ Văn Sửu.
Là người duy nhất sống trong căn nhà này.
Và đã chết rồi.
Thì mình không biết tài sản mất là những gì.
Cho nên cái nhận định về cướp tài sản đấy.
Là một cái nhận định thứ hai.
Ngoài nhận định về nguyên nhân vụ án mạng.
Có thể do đối tượng trộm cắp tài sản gây ra.
Thì bị lộ hành tung.
Hoặc do mâu thuẫn xã hội giữa ba nạn nhân.
Thì cơ quan điều tra cũng đặt ra.
Nhiều giả thuyết khác nhau.
Các mối quan hệ của ba nạn nhân.
Đều được chú ý đặc biệt.
Để tập trung vào hướng đi đúng nhất.
Các trinh sát được tung ra để điều tra.
Khoanh vùng những người liên quan.
Có quan hệ hoặc có mâu thuẫn gì không.
Tôi đã huy động tất cả các lực lượng.
Nắm tình hình.
Rồi là mở rộng hiện trường.
Tìm hung khí.
Rồi nắm dư luận trong quần chúng nhân dân.
Rồi là căn cứ vào.
Cái khám nghiệm hiện trường ban đầu.
Để định hướng điều tra.
Sau khi thu thập tài liệu chứng cứ.
Kết hợp với công tác lấy lời khai.
Của những người thường hay lui.
Tới ngôi chùa.
Giả thiết của các nạn nhân.
Bị sát hại vì mâu thuẫn đã được loại bỏ.
Do cả ba nạn nhân đều sống hòa nhã.
Hiền lành với những người trong chùa.
Và bà con lối xóm.
Không liên quan đến nợ nần.
Tranh chấp trong khoảng thời gian trước khi xảy ra vụ án.
Lúc này, lực lượng công an tập trung vào nghi vấn.
Các đối tượng trộm cắp đột nhập vào chùa.
Để lấy tài sản đem bán tiêu xài.
Khi bị sư trụ trì chùa.
Và các nạn nhân phát hiện.
Nên đã liều lĩnh ra tay.
Quyết giết chết nạn nhân bịt đầu mối.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cho thấy là những cái vật dụng trong nhà.
Cũng các cái tủ bàn.
Không có sự xáo trộn.
Và chưa biết nó mất mát cái thứ gì.
Song tại hiện trường.
Chúng tôi ghi nhận được.
Nhiều dấu chân.
Của người lạ.
Vào khu vực mà.
Có các cái nạn nhân nằm chết.
Ở cái gian nhà phía sau.
Chúng tôi cũng ghi nhận.
Những hai dấu chân lạ.
Ở phía sau nơi mẹ con của chị.
Chị Phượng ở đấy.
Nằm ngủ đấy.
Thì chúng tôi cho rằng.
Đây là những dấu chân của hung thủ gây án.
Những người trong diện tình nghi liên quan.
Đến vụ án có mặt.
Hoặc vắng mặt tại địa bàn.
Cũng được xác minh kỹ.
Thời điểm xảy ra vụ án.
Đang ở đâu.
Có khớp với lời khai hay không.
Toàn bộ lực lượng tham gia chuyên án.
Phải tỏa đi nhiều nơi.
Ngay trong đêm.
Để xác minh.
Do tìm từng dấu vết.
Hoặc tài sản.
Mà các nạn nhân đã bị mất.
Chúng tôi ngày đêm.
Phối hợp với lực lượng.
Từ công an tỉnh.
Công an huyện.
Và công an xã thị trấn.
Tiến hành rà soát.
Khoanh vùng không những cái thị xã Tân Nghĩa.
Mà còn những cái vùng.
Những cái xã lân cận.
Và những cái.
Đối tượng lưu động trên địa bàn.
Chúng tôi đều phải.
Là.
Kiểm danh kiểm diện.
Rà soát sàng lọc.
Ngoài các mũi trinh sát.
Có nhiệm vụ tập trung.
Xác minh những người.
Có lai lịch bất minh.
Thì lực lượng kỹ thuật hình sự.
Của Bộ Công an.
Và công an tỉnh.
Làm xuyên đêm.
Để giám định toàn bộ mẫu vật.
Thu được tại hiện trường.
Như mẫu tóc.
Dấu vân tay.
Dấu vân chân.
Để đối chiếu với kết quả.
Giám định pháp y.
Chưa có bất kỳ.
Một manh mối cụ thể nào.
Xác định đối tượng gây án.
Đối với các mẫu vật.
Và các dấu vết hiện trường.
Rất là quan trọng.
Phòng PC 09.
Cần phải khai thác triệt để.
Và phân công.
Các đồng chí.
Là giám định viên.
Các cái dấu vết mẫu vật.
lối mình mười bảy
Dấu vết đường vân.
Dấu vết mẫu so sánh.
Thu tại hiện trường.
Những người có liên quan.
Và của hai nạn nhân.
So sánh với hai.
hai mươi ba dấu vết
Đường Vân Chân.
Thu tại hiện trường.
Và các cái dấu vết công cụ.
Dấu vết máu.
Dấu tóc.
Về cơ chế.
Và điều kiện.
Hình thành dấu vết.
Sau khi vụ án mạng.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Về kẻ thù ác.
Vẫn chưa được làm rõ.
Các chiến sĩ.
Đang miệt mài.
Những thông tin.
Nhỏ nhoi có được.
Và tiếp tục.
Trinh sát xác minh.
Trinh sát kỹ thuật.
Để truy tìm đối tượng.
Thì từ kết quả công tác.
Phát động phong trào quần chúng.
Một số người dân.
Đã đến trình báo.
Một thanh niên.
Có nhiều dấu hiệu khả nghi.
Đã vào chùa Quảng Ngân.
Để gặp các sư.
Trước khi xảy ra vụ án.
Do thời điểm này.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đa số người dân.
Khi ra đường.
Đều đeo khẩu trang.
Nên việc xác minh.
Thanh niên trên.
Có liên quan gì?
Đến vụ án hay không.
Là một dấu hỏi lớn.
Đối với thành viên.
Ban chuyên án.
Trong khi đó.
Nạn nhân thứ ba.
Hiện đang nguy kịch.
Xong việc lấy lời khai.
Nhận dạng hung thủ.
Được tranh thủ thực hiện.
Khi nạn nhân tỉnh.
Chiều 23 là chúng ta phát hiện.
hai mươi ba đoạn hai mươi bốn
Chúng tôi khoanh vùng.
Trong số hàng chục đối tượng đấy.
Thì nổi lên là.
Một đối tượng.
Có bất minh.
Về thời gian.
Đến ngôi chùa.
Và hiện nay.
Không có mặt địa phương.
Xong chứng cứ.
Về đối tượng này.
Chưa có cái chứng cứ nào.
Về đối tượng cả.
Nhưng cần phải tập trung.
Xác minh làm rõ.
Về đối tượng này.
Đưa vào diện nghi vấn.
Đấy là một cái điều.
Cấp bách nhất.
Cho lực lượng.
Từ thông tin.
Ba chiếc điện thoại.
Của nạn nhân bị mất.
Trinh sát tiếp tục rà soát.
Những kẻ có tiền án.
Trộm cắp trên địa bàn.
Đồng thời kiểm tra.
Các tiệm cầm đồ.
Trên địa bàn.
Để lần theo.
Dấu vết của các nghi can.
Từ nhận dạng.
Về dáng người.
Mà thành viên.
Ban chuyên án có được.
Do người dân trên địa bàn.
Xã Tân Nghĩa.
Cho trinh sát biết.
Về một thanh niên.
Đã vắng mặt.
Tại địa phương.
Một cách bất thường.
Tâm là Phật tử.
Nhưng khi Sư Lộc chết.
Thì Tâm không đến viếng.
Đây là một trong những manh mối.
Để ban chuyên án có cơ sở.
Tập trung xác minh danh tính.
Của người này.
Theo hồ sơ quản lý cư trú.
Tên đầy đủ của Tâm.
Là Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1989.
Khu phố 5.
Thị trấn Tân Nghĩa.
Huyện Hàm Tân.
Tỉnh Bình Thuận.
Nhà của Tâm.
Cách chùa Quảng Ân.
Chưa đầy 1 km.
Khi công an đến nhà Tâm.
Thì Tâm không có mặt.
Tại địa phương.
Và người nhà.
Cũng không rõ.
Tâm đang ở đâu.
Và làm gì?
Thời gian gần đây.
Tâm thường về nhà.
Chăm sóc vườn thanh long.
Từ cái quan hệ.
Của thầy trụ trì.
Với nạn nhân.
Chúng tôi đã.
Cho sàng lọc.
Khẩn trương xác minh.
Thì thấy rằng.
Là nổi lên.
Một cái đối tượng.
Mà thường xuyên lui tới.
Có quan hệ thân thích.
Với thầy trụ trì.
Thời gian mà.
Khám nghiệm hiện trường.
Cũng như là.
Cái quan tâm của quần chúng.
Đối với vụ án.
Đối với cái việc.
Mà thầy hộ trì.
Nạn nhân không có mặt.
Chúng tôi tiếp nhận được.
Nhiều thông tin.
Thấy có bất minh.
Ban chuyên án.
Tôi đã định hướng.
Tiếp tục theo dõi.
Những manh mối quan trọng.
Ban chuyên án.
Cũng nhanh chóng.
Lần tìm theo tung tích.
Của kẻ tình nghi số 1.
Là Nguyễn Thanh Tâm.
Công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với.
Cục Cảnh sát hình sự.
Do tìm hướng đi.
Và nơi Tâm đang cư trú.
Nhiều nhận định được đưa ra.
Nếu Tâm có liên quan đến vụ án.
Thì có thể.
Tâm đã ẩn nấp.
Nhưng không rõ ở đâu.
Các mối quan hệ của Tâm.
Cũng vào tầm ngắm.
Theo dõi của các điều tra viên.
Trinh sát ngoại tuyến báo về.
Vào trưa ngày 23 tháng 3.
Có một thanh niên giống Tâm.
Đi xe gắn máy.
không có tình hình
Không rõ biển số.
Đi về hướng Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục rà soát.
Ban chuyên án xác định.
Tâm có một người vợ.
Đang làm công nhân.
Trọ tại quận 9.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Và khả năng.
Tâm đang ở đây.
Là rất cao.
Ngày 25 tháng 3.
Sau khi xảy ra.
Vụ trọng án.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Ban chuyên án nhận được thông tin.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc có đối tượng khả nghi.
Giống nhận dạng của Tâm.
Đang xuất hiện.
Tại phường Long Trường.
Việc điều tra khám phá nhanh.
Của vụ án.
Là yêu cầu cấp thiết.
Để ổn định tình hình.
Dư luận xã hội.
Xác định Tâm là đối tượng.
Di biến động phù hợp.
Với diễn biến của vụ án.
Nên ban giám đốc công an tỉnh Bình Thuận.
Chỉ đạo ban chuyên án.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xin ý kiến chỉ đạo.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Tiến hành khép vòng vây.
Tiếp cận Tâm để điều tra.
Lực lượng điều tra.
Gồm có các đơn vị.
Nghiệp vụ của bộ.
Của công an tỉnh.
Vào cuộc một cách.
Và đầy đủ.
Sau khi xác định rõ.
Tâm đang ở trong dãy trọ.
Thuộc số nhà 26.
Phường Long Thạnh Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các trinh sát đóng vai tiếp cận.
Phối hợp với công an phường.
Triệu tập Tâm.
Về cục cảnh sát hình sự.
gần ba mươi ngày
Pháp của hỗ trợ của.
Tôi đã mời đối tượng về. Với cái.
Đối tượng đã gặp ai, làm những gì vào thời.
Đến nửa tháng.
Những vấn đề đó. Chúng tôi xem những cái tình tiết.
Vụ án như là những mảnh ghép và đối tượng.
Có liên quan gì trong những mảnh ghép này.
Về thời gian, về hành vi.
Theo tường trình của Tâm.
Ban chuyên án phát hiện nhiều mâu thuẫn lớn.
Có liên quan đến vụ án. Lúc này.
Các điều tra viên tập trung đấu tranh trực diện.
Về bốn mâu thuẫn bất minh của Tâm.
Thấy không thể chối cãi được nữa.
Tâm đã thừa nhận gây ra.
Vụ giết người tại chùa Quảng Ân.
Và xin khai báo toàn bộ vụ việc.
Khi đưa đối tượng về.
Đối tượng cũng rất bình thản.
Và khai báo.
Về cái thời gian.
Việc làm rất rõ ràng.
Và rất bình tĩnh.
Sau này đối tượng khai rồi nó.
Là đối tượng biết khi chúng tôi mời là đối tượng biết.
Cái sự việc đấy. Nhưng đối tượng nói rằng.
Đối tượng đã tiêu hủy hết vật chứng.
Các cái thứ hết.
Khó lòng mà.
Cơ quan công an điều tra làm rõ.
Ngay những cái chùm chìa khóa.
Đối tượng cũng sợ dính dấu vân tay.
Đối tượng xác định này.
Và khi kéo những học tủ.
Học Bàng lấy không để lại dấu vân tay bằng cách đó.
Mặc dù chưa có tiền án tiền sự.
Thái độ lạnh lùng mà đối tượng nói rằng.
Đã từng đi quân đội.
Là 1,5 năm.
Cho nên cũng rèn cho đối tượng.
Có cái tính là bình tĩnh.
Đối tượng nói thật như thế.
Bình tĩnh và chuẩn bị.
Mặc dù chưa có tiền án tiền sự.
Cho thấy rằng đây là một đối tượng.
Gọi là nó.
Mình dùng từ.
Bản lĩnh trong ngoặc kép.
Che giấu hành vi.
Theo đó, khoảng giờ.
Ngày 23 tháng 3.
Tâm mang theo một khúc gỗ.
Đeo khẩu trang rồi mở cửa vào chùa.
Để trộm cắp tài sản.
Thì thấy Thượng tọa Thích Nguyên Lộc.
Đang nằm ngủ trong phòng.
Kế bên có Yến đang xem TV.
Và la lên.
Bị phát hiện, hô hoáng.
Tâm đã dùng cây gỗ.
Đánh liên tiếp khiến Yến bất tỉnh.
Tâm phát hiện thầy trụ trì đã tỉnh giấc.
Sợ bị lộ.
Tâm tiếp tục tấn công.
Khiến trụ trì gục tại chỗ.
Đồng thời đánh bà Phượng trọng thương.
Sau khi gây án.
Tâm lấy ba chiếc điện thoại.
Cầm theo gậy gỗ để phi tang.
Rồi về nhà ngủ.
Trưa hôm sau.
Tâm dùng xe chạy vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến phòng trọ của vợ.
Sau đó 2 ngày thì bị bắt.
Đối tượng cũng là Phật tử của chùa.
Cũng là người có quan hệ thường xuyên.
Với thầy trụ trì.
Đó là thầy Thích Nguyên Lộc.
Về gia đình đối tượng.
Cũng là chỗ ân tình.
Thưa trụ trì.
Đã có sự chuẩn bị.
Là chuẩn bị kỹ.
Sau khi Nguyễn Thanh Tâm khai nhận hành vi phạm tội.
Tại trụ sở Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cơ quan đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan điều tra đã đưa đối tượng về nhà trọ của vợ.
Trên địa bàn phường Long Trường, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Để thu giữ tài liệu.
Vật chứng và phương tiện liên quan.
Lúc này Tâm tỏ vẻ thành khẩn.
Trên đường di lý về gần hiện trường vụ án.
Tâm im lặng cúi đầu.
Chúng tôi xác định được có 4 cái mâu thuẫn lớn về hành vi, về thời gian của đối tượng.
Thì chúng tôi tập trung khai thác vào bốn cái mâu thuẫn này.
Đồng thời lúc đấy.
Có cái kết quả giám định của chúng tôi.
Về dấu vân chân.
Xong nhưng chúng tôi không thể dùng lấy cái đó để làm.
Làm chứng cứ đem ra đấu với đối tượng được.
Mà chúng tôi phải đấu bằng những cái mâu thuẫn.
Về thời gian lịch trình đi.
Trong những quá trình chúng ta kiểm dịch Covid đấy.
Thì chính khi chúng tôi đấu đến.
Đấu tranh trực diện với đối tượng.
Đến mâu thuẫn thứ hai thì đối tượng không thể nào.
Không thể nào mà giấu được nổi nữa.
Bởi những cái lý luận của chúng tôi phân tích rõ.
Mâu thuẫn này là như thế này là không thể là như thế.
Và đối tượng tự bọc.
Và xin phép cho em trình bày.
Trở lại hiện trường vụ án tại chùa Quảng Ngân.
Mặc dù đối tượng đã bị bắt giữ.
Nhưng giới Phật tử và người dân trong khu vực.
Vẫn chưa hết hoang mang.
Không ai nghĩ rằng một Phật tử lại có thể ra tay tàn nhẫn.
Với các nạn nhân trong chùa như vậy.
Nhiều hoài nghi trong dư luận được lan truyền.
Chưa bắt được thì người dân ở đây người ta rất là lo sợ.
Thậm chí ở nhà người ta cũng sợ luôn.
Ngủ cũng không dám ngủ mà ra đường.
Thậm chí mà nghe rục rịch rục rịch cũng sợ.
Tại vì nó kinh hoàng quá.
Tại vì ví dụ như một người mà giết người ngoài.
Thì không nói, mà cái này đây là thầy chùa mà.
Mà thầy rất là hiền lành.
Không có một chút gì mà gọi là khó chịu.
Hay là nói này nói nọ gì hết.
Thầy hiền lắm.
Thầy tu từ đó giờ mà rất là đơn giản.
Chùa thì yên tĩnh.
Thầy thì về tu ở đây bao nhiêu năm rồi?
Tôi cũng là Phật tử.
Nên là tôi bức xúc không biết nghĩ.
Thì sao mà người ở Phật tử mà đã làm cái việc như vậy.
Tôi cũng bức xúc ghê gớm lắm chứ.
Tính chất rất là phức tạp.
Mà nó khá nhạy cảm.
Nó xảy ra ở trong chùa.
Mà lại trong phòng của thầy trụ trì.
Cùng có hai nạn nhân nữ.
Cho nên là những cái đồn thổi.
Nhiều dư luận khác nhau.
Nó diễn biến ảnh hưởng đến.
Đến chức sắc Phật giáo.
Mặt khác là.
Theo hiện trường.
Và cũng như các cái thông tin.
Thì đối tượng là có sự chuẩn bị tội phạm.
Và đối tượng có nhiều dấu hiệu.
Đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Song song với quá trình lấy lời khai.
Kết quả khám nghiệm kỹ thuật hình sự cho thấy.
Dấu vân chân của Tâm trùng khớp.
Với những mẫu truy nguyên thu được tại hiện trường.
Tuy nhiên, sau nhiều lần lấy lời khai để.
Sáng tỏ vụ việc.
Động cơ gây án của Tâm vẫn khẳng định.
Chỉ cướp ba chiếc điện thoại.
Sau khi sát hại các nạn nhân.
Cái tính nghiêm trọng.
Của vụ án.
Một sư trụ trì mất.
Cái dư luận của Phật tử.
Và cư dân ở địa phương.
Dư luận đa chiều.
Đặc biệt là khi có mẹ con Phật tử.
Nguyễn Thị Phượng.
Trong chết gần cạnh thi thể của.
Nhiều cái ý kiến đa chiều.
Điều đó thôi thúc của chúng tôi.
Cũng như là lãnh đạo công an tỉnh.
Và ban chuyên án.
Phải làm chạy đua với thời gian từng phút từng giờ.
Để làm sớm.
Làm rõ vụ án và bắt hung thủ.
Để trả lời cho dư luận.
Rộng đường dư luận biết.
Đó là cái nhiệm vụ cấp bách mà lực lượng.
Đấu tranh chuyên án phải gánh trên vai mình.
Đối tượng thể hiện là cũng sự tinh vi.
Và có động lực ngân hàng.
Đặc biệt là đối tượng nó có những cái.
Xóa dấu vết.
Mang tất cả những chìa khóa ra ngoài.
Và thậm chí lấy lại tiền.
Còn để lại một phần tiền.
Để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Mặc dù đã thấm mệt.
Các thành viên ban chuyên án sau nhiều ngày ròng rã.
Thu thập tài liệu chứng cứ.
Để tìm ra tung tích của đối tượng.
Nhưng Thượng tá Ung Chiêu Thành.
Phó trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Vẫn nán lại đến khuya.
Để đấu tranh trực diện với Tâm.
Về những mâu thuẫn cần phải làm sáng tỏ.
Cuối cùng, sau 3 ngày bị tạm giữ.
Tâm đã khai nhận một tình tiết mới.
Giải tỏa những hoài nghi về vụ án.
Khi đưa về phòng cảnh sát hình sự thì tôi đã ký.

nhận định đây là một vết chém vết nực rất là mạnh và vật chém tương đối là bằng tay

trường này có con dao nắm tông con dao màu sáng đen các chủ trị xem vào trong vài là con dao tương đối là phù hợp với vết chém

và trong cái lóc bình xăng của cái xe này

nghĩ là đối tượng đã chết xuất cái xăng từ cái xe jupiter này để đổ vào thủ phi và tiến hành đốt sát phi tan ngay lâm
vụ án xảy ra là chỉ trong cái gian nhà đó và dựng lên toàn bộ nhà đấy có những ai

thật thà mà thường thường người đi làm là công nhân sáng đi tối chiều mới về
còn đối với phạm ngọc tuấn thì là đối tượng nghiện

hôm nay mỗi khi tôi về là hôm nay tôi về thì là có những cái cửa này tôi không mở được

thế là tôi mở thì nó chốt bên trong
không nút khóa trong thì có ai ở trong nhà không
nghĩa là có những không ở trong nhà kìa

nó không có người ở nhà hay sao
Khi là trộm rồi cướp rồi có hành vi hiếp.
chìa khóa đấy không mở được mà hôm nay tôi định chốt trong
Khoảng 23 triệu đồng và một điện thoại di.

hôm nay tôi đi vào đây là cái
riêng cái cửa nhà tôi này là coi như từ trước này không có đọc khóa

Là cướp giật tài sản. Khi ra trại là trong dịch Covid 19 này muốn về nhà nhưng mà lại về về nhà sợ đi trên đường lại không có xe khách nhá, lại bắt xe dọc đường sợ không có đủ tiền. Người.
Ta cho 600 ngàn sao về. Rồi để phải quay lại Đồng Nai ở nhà chị một thời.
Gian này khi tù về chị hay chửi căm dăm vậy vậy á.
tôi thấy vào trong nhà nhiều khói
lúc ấy cửa là nhà tôi không có đọc khóa bao giờ kìa
vậy hôm nay tôi vào trong nhà tôi thấy nhiều khói quá

Hỗ trợ những người cải tạo không giam giữ hoặc chấp hành xong án phạt tù, tha tù trước thời hạn, có điều.
Kiện để họ sớm tái hòa nhập cộng đồng, có công ăn việc làm ổn định. Riêng công an địa phương nơi có người mãn hạn tù trở về nơi cư trú cũng cần làm tốt.
tôi nghĩ là con tôi chết tử vẫn
Tượng được giao. Cần thành lập câu lạc bộ.

trong ngày hôm đó chúng tôi mời tất cả những người biết sự việc

gần như là không có thể thực hiện như thế đấy

Thi đã theo ban đầu là ở trong thùng phi cơ, nhưng mà khi đến hiện trường thì tử thi đã ở cái tư thế là nằm ra ngoài phi rồi, ở ngoài vườn của ông ấy rồi. Trên tử thi thì sơ bộ ban đầu quần áo và đặc biệt là đầu tóc, mặt thì ám khói.

Rửa vẫn chưa sạch. Bây giờ có gì? Ở đây khu vực cán dao. Vực cán dao này, phát hiện một số vết tạp chất lâu đỏ nghi máu. Con dao này phần lưỡi này tương đối sạch, khả năng là đối tượng đã chùi rửa nó đi rồi. Trong nhà.
sau khi trong quá trình chúng tôi giả sát chúng tôi phát hiện ra một nguồn tin là có một anh lái xe
anh có thông tin về cái việc mà có đối tượng là lên xe taxi của anh ấy đi

Trang phục tương đối giống với cả tử thi. Tuy nhiên.
Để có căn cứ khoa học chính xác thì chúng tôi đã lấy mẫu máu của tử thi và lấy mẫu máu của người nhà anh Lâm để giám định ADN.
Khẳng định rằng tử thi là.
cho mình về thị trấn an dương
theo lời đề nghị anh tài xế taxi đã chở người này đến một cửa hàng bán điện thoại thị trấn an dương

Hiệu một số cái vết xăng vương vãi, nghi là đối tượng đã chiết xuất cái xăng từ cái xe Jupiter này để đổ vào thùng phi và tiến hành đốt xác phi tang anh Lâm. Vụ án xảy ra là

Định đánh giá thì là ông bố.
Rất thật thà. Thật thà mà thường thường.
Nhân sáng đi chiều mới về. Còn Phạm.
Đối với Phạm Ngọc Tuấn là đối tượng nghiện. Vậy là.
mặc áo như thế này không
Là coi như cái cửa tôi không mở được, vì là mọi khi kể cả tôi đút chìa khóa mà không mở được. Thế là.
em xác nhận là chính xác ạ

thế bao nhiêu tiền anh nhỉ
Làm sao mà khét khét không chịu.
Vào nóng thì không ngủ được, thế là dậy.
Thỉnh thoảng cứ gió cứ đốt cây cối các thứ bẻ gãy rừng nó khét.
Thế sang thì thấy nhà đóng cửa thì sang thì gọi.

Bảo mày đốt thế nào đốt mày.

Giờ thì nó lại thấy khét sang lúc ấy điên lắm.
Vì là hôm nay cháu nhỏ nó về, cháu nhỏ nó về nên là nó nằm trên gác.

tình hình quán nhà mình còn camera không

Chiếc xe taxi của địa phương.
Soát công ty lái xe taxi thì là chúng tôi đã yêu cầu tất cả ông taxi.
Cấp tại thời điểm đó, khu vực đó là có.
Bao nhiêu xe taxi đang hoạt động tại cái khu vực.
Bán điện thoại thị trấn An Dương. Chờ một lúc, người thanh niên này quay lại và yêu cầu tất.
Trở về nhà. Khi đi qua nhà thấy đông người và có cả công an, anh tài xế taxi.
Thấy người thanh niên không xuống xe mà lại yêu cầu đi.
mạnh giá năm mươi
tuấn di chuyển ra hướng đường mười
Đi qua ba quán điện.
Thoại nữa. Vâng, vâng. Sau đây anh chở nó dừng ở đâu anh nhỉ? Dừng ở trên đường 10 ạ. À.
gần như là chúng tôi
Sẽ cung cấp, cơ quan chức năng tìm đến cửa hàng điện.
Mà Tuấn đã vào. Trích xuất camera ở cửa hàng, cơ quan điều tra đã xác định người thanh niên đến bán điện thoại chính là Phạm Văn Tuấn.
Chúng tôi tiếp tục.
Phối hợp với các lực lượng, trong đó có công an huyện An Dương, rồi một số hãng.
Taxi hoạt động trên cái địa.
Thị trấn An Dương.
Thì được xác định.
Được là đối tượng Tuấn đã.
Di chuyển bằng một chiếc taxi đi về hướng quán.
Thủy Nguyên tiếp tục rà soát theo cái cung đường đi.
là bạn vào đây bạn mua
Khu vực Trịnh Xá, xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên. Chào anh nhá. Anh em chỗ công an huyện An Dương. Cho anh em hỏi qua anh tí là gửi có đối tượng nó vào quán nhà mình, nó bán cái điện thoại đấy. Anh xem là Gần tiếng trước em có mua của nó một cái điện thoại. Vâng vâng, thế bao nhiêu tiền anh nhỉ? Em mua 4 triệu. Vâng, đây vừa lấy của nó xong. Vâng vâng vâng, vâng. Đây hả anh? Dạ vâng. Này nó bán 4 triệu này anh. Vâng, em mua 4 triệu. Cái điện thoại này nó là tang vật của vụ án. Thì bây giờ là anh em công an huyện.
Sẽ niêm phong cái điện thoại này lại. Anh là liên quan đến vụ án gì ạ? Liên quan đến vụ án ở chỗ xã Lê Lợi, huyện An Dương. Thế tình hình quán nhà mình còn camera không thì anh xem thế nào để đưa anh em trích xuất camera này. Xong.
Định Tuấn mua chiếc sim điện thoại và chiếc.
Điện thoại mệnh giá 50.000 thì Tuấn.
Di chuyển ra hướng đường 10, quốc lộ 10.

Nhận định là có những cái tình huống nó xảy ra.
Đấy là hai tình huống.
Đối tượng có thể.
Là di chuyển.
Quốc lộ 10 ra.
Địa phận Quảng Ninh.
Để đi Móng Cái.
Qua cái đường.
Ngoài ra thì cũng có thể.
Đối tượng sẽ đi theo cái hướng.
Là về hướng.
Hoàn toàn ngược lại.
Theo cái hướng mà.
Tuấn vừa di chuyển sang.
Hướng đấy thì có thể đi.
Lên các tỉnh phía.
Quốc lộ 10 có hai hướng đi.
Một hướng đi về phía Quảng Ninh.
Và một hướng đi các tỉnh phía Bắc.
Như Sơn La.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường.
Các cái thông tin.
Trinh sát báo về.
Thì như thế là chúng ta đã xác định.
Đối tượng nghi vấn số 1.
Là đối tượng Tuấn.
Con ông Trường.
Là sát hại anh Lâm.
Như vậy thì đề nghị các đồng chí.
Ở các mũi các đồng chí.
Phát động phong trào quần chúng.
Bằng các cái biện pháp nghiệp vụ của mình.
Đồng chí nhanh chóng.
Nắm đối tượng.
Để cung cấp thông tin về cho ban chuyên án.
Và sau đây xin mời đồng chí Tuấn.
Đội trưởng đặc nhiệm.
Các đồng chí tham gia ý kiến thêm.
Để chúng ta nhanh chóng giải quyết.
Vụ án và triển khai các nội dung tiếp theo.
Báo đồng chí là tổ công tác nhận định là.
Là đối tượng là có khả năng di chuyển theo hướng là.
Vì đường 10 này là di chuyển theo hướng.
Đi Móng Cái và sang cửa khẩu.
Sang bên Trung Quốc.
Theo cái đường tiểu ngạch.
Là rất nhiều.
Cho nên là khả năng lớn là đối tượng sẽ bắt.
Hoặc những cái xe theo cái tuyến đấy.
Đi ra Móng Cái.
Đi lẩn trốn theo cái đường.
Đi sang Trung Quốc.
Ảnh với đặc điểm của đối tượng.
Mình đã chuyển cho anh em Móng Cái chưa?
Báo đồng chí là.
Thì tôi cũng đã chỉ đạo cho đồng chí Quang.
Đồng chí phối hợp với cả các cái.
Lực lượng ở Móng Cái.
Gồm có công an thành phố Móng Cái.
Phòng cảnh sát hình sự của Quảng Ninh.
Rồi đồn biên phòng Móng Cái.
Cung cấp các cái hình ảnh.
Của đối tượng Tuấn.
Cho các cái đơn vị bạn.
Để nếu mà đối tượng xuất hiện.
Thì sẽ tổ chức bắt giữ.
Sau khi mà kiểm tra cái hệ thống camera.
Thì phát hiện đối tượng đi bộ ra hướng đường 10.
Phía Quảng Ninh.
Thế thì với cái kinh nghiệm.
Rất nhiều năm mà.
Phòng hình sự chúng tôi có được.
Thì thường thường các đối tượng.
Hình sự Hải Phòng.
Thường sau khi gây án là.
Đi cái hướng ra Móng Cái và.
Đi theo đường tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Cái tổ ra Móng Cái.
Thì giao cho đồng chí Huy làm tổ trưởng.
Công chí ra liên lạc ngay với công an Móng Cái.
Vì cái chỗ này là.
Tôi đã báo cáo ban giám đốc.
Và đã liên hệ với công an tỉnh Quảng Ninh rồi.
Đồng chí Gia là.
Cho các anh xem kiểm tra ảnh.
Các đồng chí kiểm tra lại ảnh xem đã đúng ảnh đối tượng chưa.
Đã cung cấp cho chúng tôi một cái thông tin.
Hết sức quan trọng.
Tức là nhìn thấy một cái đối tượng có đặc điểm người như thế.
Thì do là cái thời gian buổi tối.
Mà diễn ra rất nhanh.
Nên là họ nhìn thì cũng tương đối thôi. Đấy, là.
Nhận định là đối tượng lên một chiếc xe ô tô khách.
Đi theo hướng là.
Từ Quảng Ninh về hướng Quán Toan.
Tiếp tục rà soát toàn bộ các xe chạy từ Móng Cái đi Sơn.
Để gửi.
Toàn bộ các hình ảnh thông tin cho các nhà xe có liên quan.
Sau khi gửi hình ảnh và được sự hỗ trợ tích cực của các cái nhà xe. Để em kiểm tra nhá.
Thì đã có một cái thông tin cực kỳ quan trọng nữa là.
Cái xe khách mang biển số 26B.
Chạy tuyến Móng Cái Sơn La.
Đúng cái thời điểm đấy đi qua cái khu vực địa phận của xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên.
Có luôn anh ơi.
Ok anh nhá.
Báo cáo thủ trưởng là đối tượng đã đổi hướng di chuyển lên theo hướng Sơn La.
Đồng chí cử ngay 10 đồng chí đội đặc nhiệm.
Lấy xe của đơn vị. Phối hợp với Cục Hình sự và Công an Sơn La.
Đồng chí di chuyển ngay.
Đồng thời các đồng chí gọi ngay anh em ở tổ Móng Cái về.
Kết hợp hai tổ chạy lên luôn và liên hệ với công an Sơn La.
Tôi sẽ điện cho công an Sơn La ngay bây giờ.
Anh Dân ạ.
Vâng vâng, tôi bảo phó phòng hình sự Hải Phòng anh ơi.
Vâng, giữa tôi có vụ giết người cướp tài sản.
Tôi đã cử một tổ 30 đồng chí từ Hải Phòng lên.
Phối hợp với các anh ở trên đấy thì đề nghị các anh tạo điều kiện giúp.
Dạ vâng, đồng chí đội trưởng đặc nhiệm sẽ liên hệ báo cáo anh.
Vâng vâng, cảm ơn.

Đã liên lạc trực tiếp với lái xe.
Thuyết phục, động viên để cho lái xe có những cái biện pháp làm sao mà tốc độ xe.
Đi chậm lại để chúng tôi có tổ công tác theo kịp.
Ngoài ra thì lái xe có thể tạo những cái tình huống.
Để vào nghỉ ngơi, kéo dài thời gian để chúng tôi có thể tiếp cận được xe.
Vào vị trí. Mọi người đã vào vị trí chưa?

Kế hoạch kiểm tra hành chính của lãnh đạo cấp trên.
Mời bà con hợp tác xuống xe để anh em tiến hành nhiệm vụ.

mọi người đã vào vị trí chưa
tất cả đã vào vị trí
Trên đấy. Thế thì.
Chúng tôi chạy đến khoảng 2 giờ sáng thì chạy vượt qua cái xe và phối hợp với.
Trạm giao thông của.
Công an tỉnh Sơn La.

mời bà con hợp tác xuống xe để anh em tiến hành nhiệm vụ
Và Tuấn quay ra là đổ vào trong cái thùng phi ấy.
Và lại đốt tiếp lần thứ hai.
Tuấn đốt lần thứ hai được khoảng 15 phút.
Thì anh hàng xóm lại sang nhắc.

vẫn khói lắm

Khói thế, vẫn khói lắm.
Đi rồi sao mà vẫn khói thế? Vâng.
Nhà ra khói lắm. Rồi, biết rồi, cháu biết rồi, cháu không đốt nữa đâu, chú về đi.
Khi chú Hưởng ra về thì cháu mới khóa cửa đằng sau.
Và vào trong nhà dọn dẹp.
Trong nhà cháu lấy quần áo cũ của cháu.
Lau hết máu của anh Lâm.

rồi cho cái sở from của anh lâm
Thỉnh thoảng không sao.
Khi dọn rửa bàn ghế xong.
Thì cháu phát hiện trong cái túi xách của anh Lâm.
Cầm để bên ghế đơn bên cạnh.
Có 6 chiếc điện thoại.
Cháu mới cầm tôi để hết trong túi vải của cháu.
Sẽ để trong gầm giường.
Cháu ngồi cháu run sợ, cháu hoảng sợ về hành động của mình.
Trong lúc đấy thì cháu có rút hết sim của anh Lâm với máy của anh Lâm đang sử dụng là một chiếc 7 Plus nữa, mấy cái sim mấy.
Cháu bẻ biển số xe thì cháu vứt xuống sông ở trước mặt cửa nhà, chếch về phía bên phải khoảng 5 mét thì cháu vứt ở giữa sông.
Là cháu lại khóa cửa, cháu ngồi trong nhà.
Khi xong như vậy thì cháu ngồi trong nhà đến khoảng 16 giờ 30 thì cháu cài cửa đằng trong và cháu đi lối đằng sau.
Cháu đi gọi một chiếc taxi hãng 778. 778 thì cháu gọi lên thị trấn để hỏi về giá của chiếc iPhone 7.
Tử Sơn cho vào một quán điện thoại. Cháu hỏi ở đấy có người ta có mua máy 7 Plus không, người ta bỏ ở đây không mua.
Thì cháu có hỏi mua một chiếc sim giá 100.000, cháu lắp sim vào máy và cháu tiến đến một quán điện thoại khác.
Cháu vào cháu hỏi thì người ta bảo là chờ kiểm tra máy. Lúc kiểm tra máy xong thì người ta bảo là máy này bán được 4 triệu.
Thì lúc ấy cháu cũng biết là bị phát hiện rồi nên cháu cần tiền để cháu đi chạy trốn nên là cháu bán luôn, bán 4 triệu.
Cháu mới đứng ở rìa đường và cháu đợi xe buýt đi qua. Thì cháu có thấy một chiếc xe đi Móng Cái Sơn La và cháu lên xe thì người ta hỏi cháu đi đâu. Thì cháu bảo cháu đi Móng Cái.
Người ta bảo là xe này chỉ đi đến Sơn La thôi. Thì cháu bảo vâng, thì cháu đi Sơn La cũng được.
Người ta hỏi đi chỗ nào Sơn La thì cháu lên xe rồi cháu hỏi bạn thôi.
Trên chỗ nào Sơn La thì cháu lên xe xong cháu lên mạng cháu tìm kiếm ở Sơn La có chỗ nào thì cháu thấy.
Ở Sơn La có Phú Yên, Phú Yên hay Phú Yên ấy. Thì cháu bảo cho cháu lên Phú Yên.
thì cháu hỏi cho cháu lên phú yêm
Xe thì cháu cũng xem lại bạn bè, cháu quay lại cái vụ việc của trước cửa nhà cháu.
Cháu mới thấy là cũng có người bị nhập do hồn người ta nhập vào.
Cháu cũng sợ lúc này cháu run sợ không.
Tại vì một số tiền nhỏ như thế mà cháu lại đánh đổi nhiều thứ.
Cháu thấy hối hận hành vi của mình.
Tuấn là đối tượng có mối quan hệ phức tạp.
Và bản thân Tuấn trước khi xảy ra vụ việc thì vay nợ rất là nhiều.
Và bố Tuấn đã phải một hai lần trả cái số tiền nợ lên đến 50 triệu. Đây rồi anh ạ. Biển soát bao nhiêu? Biển kiểm soát 15C1 22138. Rồi. Chúng tôi đã.
Cả số khung số máy của phương tiện ở trên đấy và tra cứu thì chủ sở hữu xe, chiếc xe này.

Tuấn trở thành con nghiện, thường xuyên sử dụng ma túy đá.
Mặc cho người cha hết lời khuyên can, Tuấn vẫn cắm xe, đi vay nợ để đốt vào ma túy.
Cuối cùng, Tuấn đã phạm tội giết người, cướp của.
Trong vòng 24 giờ, Công an Hải Phòng đã truy bắt thành công đối tượng Phạm Ngọc Tuấn.
Thưa quý vị, những vụ án trên.
Chúng tôi xin phép được sử dụng lại tư liệu của kênh Hành trình Phá án năm 2020.
Xin được gửi lời cảm ơn sâu sắc đến lực lượng công an, những người ngày đêm vì nước vì dân, không quản ngại khó khăn.
Vâng, năm mới đã đến, xin kính chúc tất cả quý vị đón một năm mới an khang, thịnh vượng.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất